xin chào và hẹn gặp lại
Số tiền 85 triệu đồng. Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Nguyễn Văn Thắng 17 năm 6 tháng tù về tội giết người.